Việc Quốc hội tổ chức lấy phiếu tín nhiệm các chức danh do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn được dư luận đánh giá cao.
Bởi lẽ, bên cạnh mục đích nâng cao hiệu lực hiệu quả hoạt động giám sát của Quốc hội, nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động của bộ máy nhà nước.
Việc lấy phiếu tín nhiệm còn là một giải pháp thiết thực cụ thể, góp phần quan trọng vào việc xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp.
Nhất là cấp chiến lược, có đủ phẩm chất, năng lực và uy tín ngang tầm nhiệm vụ.
Để hiểu sâu thêm về vấn đề này, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi trao đổi ngắn sau đây của truyền hình nhân dân.
Là một cán bộ có nhiều năm lăn lộn ở cơ sở và trải qua nhiều cương vị công tác từ địa phương đến trung ương.
Từng là bí thư tỉnh ủy, rồi Tổng thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Vũ Trọng Kim đánh giá việc lấy tín nhiệm có ý nghĩa rất quan trọng.
Thông qua cái việc là lấy phiếu tín nhiệm để cho là mỗi người soi xét về cái bản thân của mình.
Vị trí công tác của mình nó đã đảm bảo được cái nhiệm vụ, cái quyền hạn, những cái yêu cầu mà Đảng và Nhà nước đặt ra chưa.
Nhất là cái đòi hỏi từ cuộc sống của nhân dân thì người cán bộ đó đã đem hết cái nhiệt tình, cái khả năng của mình để mà làm việc.
Với một tinh thần phục vụ nhân dân chưa? Thì điều đó là cái bỏ phiếu tín nhiệm này làm cho mỗi người phải soi xét cái trách nhiệm của mình, cái lối sống của mình.
Chính vì thế mà các đại biểu Quốc hội đã thể hiện thái độ rất công tâm khi thay mặt cử tri cả nước bỏ lá phiếu đánh giá 48 cán bộ cấp cao ở 48 cương vị khác nhau.
Cái bỏ phiếu tín nhiệm lần này.
Nó đã phản ảnh được cái sự đánh giá một cách đúng đắn và khách quan của các đại biểu Quốc hội.
Vì sao tôi nói như thế?
Thứ nhất là thực hiện đúng cái nội dung, cái yêu cầu của pháp luật và cái nghị quyết của Quốc hội đề ra.
Thứ hai nữa là chúng ta đi vào những cái tiêu chí hết sức cụ thể để xem xét là đánh giá.
Và thứ ba nữa.
Là có một cách là theo dõi, đánh giá và xem xét từng trường hợp cụ thể trong cái điều kiện cụ thể và cái môi trường hoạt động cụ thể.
Chứ không phải là một cái sự là bình quân chủ nghĩa là như nhau.
Sự khách quan, công tâm, chính xác trong lần bỏ phiếu tín nhiệm này sẽ là căn cứ, là chỗ dựa.
Để có những đánh giá chính xác phẩm chất, năng lực và uy tín của đội ngũ cán bộ cấp chiến lược.
Góp phần hiện thực hóa những chủ trương, mục tiêu được đưa ra trong nghị quyết Trung ương 7 khóa 12 về công tác cán bộ.
Đây là một việc làm rất có ý nghĩa trong vấn đề là xây dựng đội ngũ cán bộ của chúng ta.
Ngày càng trong sạch, vững mạnh và phấn đấu đạt được cái yêu cầu.
Tức là ngang tầm với nhiệm vụ mà nghị quyết Trung ương 7 đã đề ra là đội ngũ cán bộ phải được xây dựng.
Mà xây dựng này nhất là đội ngũ cán bộ chiến lược thì là phải được là xem xét, đánh giá.
Và làm sao đó là bồi dưỡng xây dựng nó đảm bảo được những cái tiêu chí nhất định.
Để mà thực hiện cái nhiệm vụ đó ở mức độ là ngang.
Tầm cái sự đòi hỏi của cuộc sống, của thực tiễn.
Theo đồng chí Vũ Trọng Kim, việc lấy phiếu tín nhiệm nên tiến hành sâu rộng ra các địa phương.
Các cấp, các ngành để thành một hệ thống nhất quán từ trên xuống dưới.
Để mà giám sát, giúp đỡ và cả răn đe, cảnh tỉnh cán bộ.
Và đây chính là một sự chuẩn bị để có những lựa chọn nhân sự cấp ủy có chất lượng.
Cho nhiệm kỳ Đại hội 13 của Đảng tới đây.
Kết quả này cần phải được liên thông từ kết quả của Quốc hội.
Sang cái công tác là kiểm tra của Đảng và cái nhận xét đánh giá của hệ thống mà gọi là tổ chức cán bộ.
Và qua đó để mà chúng ta chuẩn bị cho một cái lực lượng cho cái thế đội sau.
Có nghĩa cho nhiệm kỳ sau. Thì cái này rất cần thiết.
Và những thông số này.
Là một cái sự là theo dõi, có một sự liên thông để mà hỗ trợ cho công tác là bồi dưỡng, phát huy cái lực lượng của mình.
Và như đánh giá của một lãnh đạo văn phòng Quốc hội.
Thì việc lấy phiếu tín nhiệm lần này là cơ sở để đánh giá cán bộ trong đợt lấy phiếu tín nhiệm của Đảng vào cuối năm.
Và cũng là một trong những căn cứ để đánh giá bố trí cán bộ, quy hoạch cán bộ trong thời gian tới.